Thưa quý vị, cách đây 78 năm, cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ đã bùng nổ.
Nhân dân và quần chúng cách mạng đã nổi dậy, đấu tranh giành chính quyền dưới sự lãnh đạo của xứ ủy Nam Kỳ.
Khởi nghĩa Nam Kỳ có ý nghĩa to lớn là tiếng súng báo hiệu cho cuộc khởi nghĩa toàn quốc.
Là bước đầu đấu tranh bằng võ lực của dân tộc ở một nước Đông Dương.
Tạo tiền đề để tiến tới cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm.
Mang tính chất của một cuộc cách mạng giải phóng dân tộc, tính nhân dân rộng rãi và sâu sắc.
Khởi nghĩa Nam Kỳ là minh chứng sinh động cho chủ trương đặt nhiệm vụ giải phóng dân tộc lên hàng đầu của Đảng.
được đặt ra từ hội nghị bàn chấp hành trung ương tháng mười một năm một nghìn chín trăm ba mươi chín
Sau đây, mời quý vị cùng nhìn lại những hình ảnh ghi dấu mốc son trói lọi.
Về cuộc đấu tranh giành độc lập tự do của nhân dân Nam Kỳ cách đây 78 năm.
tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
1939, chiến tranh thế giới lần thứ hai bùng nổ.
Ở Đông Dương, thực dân Pháp phát xít hóa bộ máy thống trị.
Thẳng tay đàn áp phong trào đấu tranh cách mạng của nhân dân ta.
Chĩa mũi nhọn vào Đảng Cộng sản.
Hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng diễn ra từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 11 năm 19.
Tại Bà Điểm thuộc Hóc Môn, Gia Định, nay là huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Hội nghị đã xác định.
Trong hoàn cảnh mới, giải phóng dân tộc là nhiệm vụ hàng đầu.
Bách của các dân tộc Đông Dương.
Nghị quyết của hội nghị được phổ biến tới các địa phương.
Như một luồng gió mới tiếp thêm sinh khí cho phong trào cách mạng trên cả nước.
Từ tháng 7 đến tháng 10 năm 1975.
Đảng bộ Nam Kỳ liên tiếp tổ chức nhiều cuộc họp để bàn chủ trương.
Và gấp rút lãnh đạo các tầng lớp nhân dân chuẩn bị khởi nghĩa vũ trang.
đến giữa tháng mười một năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trước tình hình phong trào cách mạng sôi sục.
Tinh thần phản chiến trong binh lính người Việt lên cao.
Xứ ủy Nam Kỳ đã quyết định phát động toàn Nam Kỳ nổi dậy.
Đánh đổ chính quyền thuộc địa.
Giành chính quyền về tay nhân dân.
Tuy nhiên, cũng trong thời gian đó.
Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng họp tại Đình Bảng.
Huyện Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 11 năm 1940.
Đã quyết định đình chỉ cuộc khởi nghĩa.
Vì điều kiện chủ quan và khách quan chưa chín mùi.
Đồng chí Phan Đăng Lưu trở về truyền đạt quyết định của Trung ương.
Cho xứ ủy Nam Kỳ.
Thế nhưng khi đồng chí Phan Đăng Lưu về tới Sài Gòn.
Thì lệnh khởi nghĩa đã ban hành tới các địa phương.
Một số cán bộ chủ chốt của xứ ủy đã bị địch bắt.
Cuộc khởi nghĩa vẫn nổ ra theo kế hoạch.
Thưa quý vị, đồng chí Phan Đăng Lưu đã bị địch bắt giữ.
Ngay khi về tới Sài Gòn.
Nên không thể truyền đạt chỉ đạo.
Đình chỉ cuộc khởi nghĩa từ trung ương.
Khởi nghĩa Nam Kỳ ngay sau đó đã nổ ra đúng như dự kiến.
Trong sự sụp sôi máu lửa.
Ý chí cuột cường.
Đứng lên nổi dậy đấu tranh giành chính quyền.
Của nhân dân và quần chúng cách mạng.
Rất nhiều người con ưu tú.
Những đồng chí, đồng bào của ta đã ngã xuống.
Hy sinh anh dũng trong cuộc khởi nghĩa.
Họ hy sinh nhưng vẫn ngẩng cao đầu.
Quyết không đầu hàng quân địch.
Ngay cả khi bị đưa ra trường bắn.
Đêm 22, rạng sáng ngày 23 tháng 11 năm
Khởi nghĩa Nam Kỳ bùng nổ.
Cả Nam Kỳ rung chuyển.
Dưới sức nổi dậy của quần chúng.

và bảo táp cách mạng

Ở Nam Kỳ.
Lực lượng vũ trang và quần chúng.
đã nổi dậy tiến công địch ở các xã.
Tập kích nhiều đồn bốt.
Phá hỏng nhiều cầu, đường.
Tịch thu thóc gạo của nhiều địch.
Chia cho dân nghèo và nuôi nghĩa quân.
Trong bão táp cách mạng.
Lá cờ đỏ sao vàng lần đầu được giương cao.
Trong các cuộc biểu tình.
Tiến công đồn bốt ở Mỹ Tho, Gia Định.
Cuộc khởi nghĩa đã diễn ra rất là nổ ra.
Một rất là quyết liệt.
Và quần chúng nhân dân với cái khí thế cách mạng.
Của nhân dân Nam Bộ.
Thì đã nổi lên là lật đổ.
Các cái chính quyền của địch.
Và thành lập ra chính quyền cách mạng.
Tuy chỉ diễn ra trong một thời gian ngắn.
Nhưng khởi nghĩa Nam Kỳ là cuộc khởi nghĩa vũ trang.
Có phạm vi rộng nhất.
Và mức độ quyết liệt nhất.
Kể từ khi thực dân Pháp xâm lược nước ta.
Thực dân Pháp đã khủng bố.
những nguồn vũ trang
Những người khởi nghĩa.
Hàng ngàn người bị xử tử.
Bị đầy ra côn Đảo.
Pháp cũng nhân cơ hội này.
đã lập nên 3 trường bắn tại huyện Hóc Môn.
Để hành hình nhiều đồng chí cán bộ.
Chủ chốt của đảng như Nguyễn Văn Cừ.
Hà Huy Tập.
Nguyễn Thị Minh Khai.
Võ Văn Tần.
Phan Đăng Lưu.
Sau cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ năm 1940.
Thì thực dân Pháp ra sức đàn áp.
Rồi càn quét.
Khủng bố trắng.
Giết sạch, đốt sạch, phá sạch.
Và hiện nay có những cái hộ gia đình.
Chỉ còn là lại ông chồng.
Toàn bộ gia đình.
Người thân đã qua đời là như thế.
Mặc dù thất bại do điều kiện chưa chín mùi.
Cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ.
Có ý nghĩa rất to lớn.
Cùng với khởi nghĩa Bắc Sơn.
Khởi nghĩa Nam Kỳ.
Là tiếng súng báo hiệu.
Cho cuộc khởi nghĩa toàn quốc.
Là bước đầu tranh đấu.
Bằng võ lực.
Của các dân tộc.
Ở một nước Đông Dương.
Tạo tiền đề.
Tiến tới Cách mạng tháng 8.
Tạo ra một cái khí thế cách mạng và cũng.
Cái cơ sở đó nó đàn áp khủng bố.
Thì chính những người gia đình khủng bố.
Lại là đẻ ra cán bộ.
Để đảng viên.
Để cơ sở.
Phát triển mạnh lên.
Chính cái khỉ Nam Kỳ đó.
Nó tạo ra một cái thiệt hại.
Bị bắt bớ.
Đánh đập.
Mỹ Tụ Đai.
Nhưng mà cũng chính một người.
Mỹ bắt tù đày.
Thì cả dòng họ.
Cả xóm lên.
Lại trở thành là cán bộ.
Là đảng viên.
Cuộc khởi nghĩa.
Đã thể hiện sức mạnh quật khởi.
Lòng tin tưởng.
Và sẵn sàng hy sinh.
Của nhân dân các tỉnh Nam Bộ.
Trong cuộc đấu tranh giành độc lập.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Lá cờ đỏ.
Xuất hiện trong Khởi nghĩa Nam Kỳ.
Đã trở thành biểu tượng.
Của khối đại đoàn kết toàn dân.
Biểu tượng của tinh thần.
Và ý chí đấu tranh cách mạng.
Của nhân dân Nam Kỳ.